Chúng tôi bất ngờ khi biết đồng sen tuyệt đẹp này được một con người rất trẻ từ thành phố Hồ Chí Minh đích thân xuống đầu tư.
Việc đầu tư làm ăn kiếm lời quan trọng lắm.
Song việc làm sao để khôi phục lại những cánh đồng sen.
Biến hoa sen trở thành biểu tượng thực sự của Đồng Tháp.
Làm việc quan trọng cũng không kém chuyện làm ăn.
Cách làm ăn của chàng giám đốc trẻ tuổi từ Sài Gòn xuống cũng lạ lắm.
Anh chỉ thuê khung cảnh đồng sen thôi.
Trả cho chủ đồng khoảng 4 triệu một tháng cho một hecta.
Cho thuê đất, song chủ đất lại toàn quyền hái gương sen để bán cho khách.
Tiện cả đôi đường, có thu nhập mà vẫn được làm chủ.
Nên dân tình phấn khởi lắm. Theo tính toán.
Nếu làm ăn được, sắp tới đây, dự án khôi phục đồng sen.
Của giám đốc công ty Say Cheese Lương Văn Hà.
Sẽ lên đến trên 160 hecta.
Một không gian sen đủ để ta cảm.